Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng cùng anh Trần Đức Lễ đã hoàn thành các thủ tục.
Và tiến hành trao trả toàn bộ số tài sản bị mất cho hai du khách người Pháp tới Việt Nam du lịch.
Chào quý vị khán giả, bây giờ là chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.
Trong 45 phút sắp tới của chương trình, chúng tôi sẽ cung cấp tới quý vị và các bạn.
Những thông tin mới và bổ ích nhất. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, lương thực và thực phẩm trong nước đang dồi dào đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Và thậm chí vẫn đạt chỉ tiêu xuất khẩu trong tình hình dịch COVID-19 như hiện nay.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn.
Xuân Cường tại hội nghị trực tuyến với 63 điểm cầu nhằm thúc đẩy sản xuất nông nghiệp.
trong điều kiện dịch bệnh covid mười chín
Báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các doanh nghiệp tham gia hội nghị trực tuyến.
Minh chứng rằng hiện nay nông sản trong nước đang rất dồi dào, chăn nuôi sẽ là cứu cánh.
Cho nông nghiệp trong năm 2020 và bảo đảm thị trường nội địa không thiếu nguồn cung các loại thịt.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo quyết liệt và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kêu gọi doanh nghiệp chăn nuôi đồng hành kiềm giảm giá thịt lợn.
Bộ trưởng kêu gọi 17 tập đoàn nông nghiệp ngay sau hội nghị đưa giá thịt lợn.
Về mức 70 đồng một ký để ổn định thị trường.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định, dù trong hoàn cảnh nào.
Con người vẫn có nhu cầu về lương thực, thực phẩm.
Do vậy, ngành nông nghiệp phải chuẩn bị các kịch bản sẵn sàng tăng tốc sản xuất.
Khi dịch Covid-19 được kiểm soát, không chỉ đảm bảo nhu cầu trong nước.
Mà thậm chí đạt và vượt mục tiêu xuất khẩu của năm 2015.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã ban hành công điện số 2 về tăng cường phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại các khu vực giao dịch tiền mặt và kho quỹ.
Đơn vị này yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh các tỉnh, thành phố và các tổ chức tín dụng.
Thực hiện khử trùng sát khuẩn thường xuyên các khu vực giao dịch tiền mặt và kho quỹ.
Các loại tiền cũ khi các tổ chức tín dụng, kho bạc nhà nước nộp về.
Phải được phun thuốc khử khuẩn và được lưu giữ một thời gian nhất định.
Trước khi chi ra, tùy thuộc vào khả năng cân đối của từng ngân hàng nhà nước chi nhánh.
Ngoài ra, căn cứ vào tình hình tiền mặt trên địa bàn, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh có thể sử dụng.
Sung lượng tiền mặt dự trữ trong kho tiền để cung ứng cho các tổ chức tín dụng.
Trường hợp tiền mới không đủ mới sử dụng đến tiền cũ đã được khử khuẩn.
Các tổ chức cần báo cáo Ngân hàng Nhà nước qua Cục Phát hành Kho quỹ.
Những khó khăn vướng mắc phát sinh để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Trước tình hình học sinh phải tạm nghỉ học để phòng chống COVID-19.
Tại Thanh Hóa, Sở Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với hai đơn vị là VNPT và Viettel.
Triển khai hệ thống giáo dục trực tuyến miễn phí bao gồm VNPT e-learning và Viettel Study.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Thanh Hóa sẽ lựa chọn một số trường trung học phổ thông.
Và trung học cơ sở để tổ chức dạy học thí điểm.
Trước mắt mỗi hệ thống triển khai tại 1 đến 2 trường ở mỗi cấp học.
Trong mỗi trường không nhất thiết phải dạy.
Học ở tất cả các lớp mà cần lựa chọn một số lớp để triển khai và đánh giá hiệu quả đạt được.
Cùng với đó, tỉnh Thanh Hóa cũng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo có hướng dẫn cụ thể về việc giao bài tập.
Hướng dẫn ôn luyện củng cố kiến thức cho học sinh tiểu học và trung học cơ sở trong khi tạm nghỉ để phòng chống dịch bệnh.
Tránh tình trạng thời gian dài học sinh không được tiếp cận củng cố kiến thức.
Việc giao bài ôn tập sẽ dựa trên cơ sở công bằng về giáo dục phổ cập cho các em học sinh.
Theo Bộ Tư lệnh Thủ đô, bắt đầu từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 12 tháng 3.
Có khoảng 1.893 trường hợp hết hạn cách ly 14 ngày.
Ngoài ra còn có 28 công dân Hàn Quốc cũng sẽ hết hạn cách ly.
Những người này sẽ được làm thủ tục để trở về với cuộc sống bình thường.
Và trong những ngày sống tại khu cách ly tập trung này, công tác cách ly chăm sóc sức khỏe cho những người dân được thực hiện như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của truyền hình nhân.

Giờ sáng, Đại úy Trương Thúy Hằng cùng các nhân viên thuộc bếp ăn của trường quân sự Sơn Tây đã bắt đầu công việc.
Để kịp chuẩn bị bữa ăn cho hơn 800 người, bao gồm cả những người Việt trở về từ Hàn Quốc, Trung Quốc.
Và cán bộ nhân viên làm công tác chăm sóc người cách ly phòng chống dịch.
Trước đây mỗi ngày nhà bếp chỉ phải chuẩn bị suất ăn cho khoảng 2 đến 300 người.
Thời gian cao điểm cũng chỉ lên đến 500 người.
Tuy nhiên, một tuần trở lại đây, khối lượng công việc phải làm đã tăng rất nhiều.
Có những lúc cũng cảm thấy cũng mệt mỏi bởi vì cái quân số nó đông so với bình thường. Thế nhưng mà anh chị em thì cũng đều xác định cái tinh thần trách nhiệm để mà mình cũng nghĩ rằng là mình đóng góp một cái phần rất là nhỏ bé để vào để cái công tác phòng dịch, bởi vì cái này nó không chỉ là gói gọn trong đơn vị mà nó là.
Sau khi các suất ăn được chuẩn bị xong, các nhân viên nhà bếp sẽ vận chuyển đến cổng khu vực cách ly.
Sau đó, những cán bộ thuộc vòng cách ly 2 sẽ vận chuyển đến nơi ở của người dân.
Việc làm này nhằm bảo đảm không để những người đang cách ly tiếp xúc với người ở ngoài.
Làm tăng nguy cơ lây nhiễm.
Mỗi người trong khu cách ly được trợ cấp 57.000 đồng một ngày cho 3 bữa ăn sáng, trưa, chiều.
Cần đồ gì tiếp tế đều có thể nhờ các cán bộ quản lý.
Cuộc sống không điều hòa, tủ lạnh, máy giặt.
Mọi thứ sinh hoạt thật đơn giản và làm thủ công nhiều hơn.
Khiến cuộc sống không còn gấp gáp mà trở nên thư thái, điều độ hơn. Toàn bộ là các đồng chí ở trên phía hàng rào là tại khu vực hai cái khu nhà ở của trung tâm là cách ly hoàn toàn với bên ngoài. Có nghĩa là tất cả các đồng chí đã đi vào bên trong để phục vụ mà công dân được cách ly thì cấm tuyệt đối là không được ra.
Bên ngoài để hoạt động. Thế nên là hoàn toàn là tất cả các đồ dùng sinh hoạt, ăn uống rồi đến cái chế độ ngủ nghỉ là hoàn toàn ở trên cái khu vực cách ly là độc lập với các khu vực khác.
Kết thúc 14 ngày cách ly tập trung, gần 2.000 người hoàn toàn khỏe mạnh được trở về địa phương.
Nhiều dòng thư xúc động được gửi lại.
Trong số đó có người viết: Tổ quốc không bao giờ bỏ rơi chúng ta.
Thể hiện trách nhiệm của mình với Tổ quốc trong mùa dịch này.
Trước hết là hãy thông tin trung thực hành trình, khai báo y tế và đi cách ly đúng quy định để cuộc sống bình thường sẽ.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch COVID-19 đang rất phức tạp, số lượng người bị cách ly ngày càng tăng.
Bệnh viện Công an tp Hà Nội đang là một trong những đơn vị nỗ lực gồng mình chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, ẩn sau trong cuộc chiến này phải kể đến những người phụ nữ lặng thầm cung cấp những suất cơm hàng ngày tại khu cách ly.
Đằng sau những bữa ăn ấm lòng, ngon miệng, đầy đủ chất dinh dưỡng của các cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là bệnh nhân cách ly.
Tại Bệnh viện Công an tp Hà Nội là sự cống hiến tận tụy của những người đứng bếp.
4 giờ 30 phút chiều tại khu bếp của Bệnh viện Công an thành phố là giờ làm việc bận rộn nhất của những người phụ nữ làm nghề đứng bếp.
Gần một tháng nay, các chị em trong nhà bếp được giao nhiệm vụ nấu thêm gần trăm suất ăn cho những bệnh nhân khu cách ly.
Covid đấy thì là chị em chúng tôi thì lại phục vụ thêm cái bệnh nhân, là lúc đấy là khoảng gần trăm người.
Tuy công việc vất vả nhưng mà trách nhiệm của các chị em thì cũng nâng lên trách nhiệm rất là cao.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Hàng ngày thì cứ đưa cơm sang giao cho các y tá ở dưới.
Các y tá thì mang cơm lên, mặc bảo hộ mang lên.
Thì đấy là một kỷ niệm từ bé đến lớn bây giờ mới gặp cái trường hợp như thế này.
Mỗi ngày thực đơn ở đây ba bữa.
Đều được thay đổi linh hoạt, thực phẩm tươi ngon, đầy đủ dinh dưỡng và an toàn vệ sinh.
Bảo đảm cho những suất cơm tới tay những bệnh nhân cách ly được ngon và nóng hổi nhất.
Hằng ngày vào các khung giờ cố định, các chị sẽ phân công nhau vận chuyển các suất cơm bằng xe đẩy lên sảnh bệnh viện.
Sau đó các cán bộ y tế sẽ có trách nhiệm đưa tận tay những suất ăn này.
Em thấy đồ ăn ở đây rất là ngon ạ.
Vì là mỗi ngày đổi một món khác nhau nên là em cảm thấy là cơ thể mình được cung cấp đầy đủ các chất dinh dưỡng.
Các chị em đây đi làm là rất sớm.
Có nhiều người nhà xa đi là rất là sớm, vất vả.
Nhiều người còn có gia đình đi thì từ sáng sớm đến tối mịt mới về.
Thì công việc cũng tuy vất vả nhưng mà chị em cũng khắc phục vì công việc.
Thì các chị em vẫn đảm nhiệm tốt nhiệm vụ được giao.
Những suất cơm được chuẩn bị bởi các chị em tại khu bếp bệnh viện Công an phục vụ bệnh nhân cách ly trong những ngày này.
Có ý nghĩa không chỉ với từng người cách ly mà còn mang ý nghĩa lớn.
Với cộng đồng.
Họ là đại diện cho những tập thể đang ngày ngày chấp nhận hy sinh và lui về phía sau để cống hiến, góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
Thủ tướng Chính phủ quyết định thành lập Ban chỉ đạo quốc gia tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
SEA Games 31 và Đại hội Thể thao Người Khuyết tật Đông Nam Á lần thứ 11, ASEAN Paragame 11 năm 2021 tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm trưởng ban chỉ đạo.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo, điều hành, phối hợp giữa các bộ ngành địa phương liên quan.
Trong việc chuẩn bị và tổ chức SEA Games 31, ASEAN Paragame 11, đôn đốc việc thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định cụ thể quy mô, thời gian, địa điểm tổ chức SEA Games 31 và ASEAN Paragame 11 ngoài thành phố Hà Nội là địa điểm tổ chức chính.
Quyết định thành lập ban tổ chức SEA Games 31 và ASEAN Paragame 11 ở Trung ương do Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch làm trưởng ban. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về tình hình giá thịt lợn.
Cung cấp đầy đủ số lượng, chất lượng, bảo đảm giá cả cho người dân, không được để tăng giá trong khi giá thành sản xuất thịt lợn thấp theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Thủ tướng yêu cầu các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư, Công thương, Thông tin và Truyền thông, nghiên cứu nội dung báo cáo và kiến nghị của Tổng cục Thống kê.
Để phục vụ hoạt động tham mưu chỉ đạo điều hành, bảo đảm sớm giảm giá thịt lợn theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì cùng Bộ Công Thương và các cơ quan chỉ đạo cung cấp đầy đủ số lượng, chất lượng.
Bảo đảm giá cả cho người dân, không được để tăng giá, trong khi giá thành sản xuất thịt lợn thấp.
Thủ tướng yêu cầu Tổng cục Thống kê chủ động cung cấp thông tin, đề xuất các giải pháp bảo đảm kiểm tra chỉ số giá tiêu dùng CPI năm 2000.
Theo mục tiêu Quốc hội, Chính phủ giao và gửi Bộ Tài chính để tổng hợp báo cáo chung và gửi các bộ cơ quan liên quan.
Nhằm tăng cường kết nối giữa các ứng dụng phục vụ người dân và doanh nghiệp theo cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Nâng cấp hệ thống cổng dịch vụ công trực tuyến, Ubnd tp Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch ứng dụng công nghệ thông tin trong cơ quan nhà nước tại thành phố năm 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục triển khai kiến trúc chính quyền điện tử phiên bản 2.0, xây dựng đề án chuyển đổi số của thành phố, hoàn thiện hạ tầng kỹ thuật.
Đẩy mạnh việc ứng dụng chữ ký số chuyên dùng tại các cơ quan nhà nước thành phố, hoàn thiện nền tảng chính quyền điện tử.
Đồng thời xây dựng hệ thống thông tin về quản lý nhà nước.
Của cơ quan, kết nối tới các hệ thống thông tin chuyên ngành, mở rộng nhiều kênh tương tác giữa các cán bộ và giữa cán bộ với người dân.
Doanh nghiệp nhằm tăng hiệu quả, hiệu suất trong phối hợp xử lý công việc.
Ngày 12 tháng 3, Đảng bộ xã Khánh Trung, huyện Yên Khánh khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 26, nhiệm kỳ
Với sự tham dự của 176 đại biểu, đại diện cho 552 đảng viên trong đảng bộ xã.
Đây là đơn vị được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình lựa chọn tổ chức đại.
Hội điểm, thí điểm bầu trực tuyết bí thư cấp ủy tại đại hội để rút kinh nghiệm chỉ đạo đại hội cấp cơ sở trong tỉnh.
Với tinh thần tập trung dân chủ, thống nhất cao, đại hội đã bầu ra 15 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ xã Khánh Trung.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Đồng chí Phạm Ngọc Duân, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Được bầu giữ chức Bí thư Đảng ủy xã Khánh Trung. Đại hội đã thông qua nghị quyết, chương trình hành động nhiệm kỳ.
Ngay sau đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình đã tổ chức rút kinh nghiệm về công tác chỉ đạo đại hội điểm cơ sở.
Rút kinh nghiệm việc phân công nhiệm vụ cho các thành viên triển khai kế hoạch tổ chức đại hội và việc chuẩn bị văn kiện, nhân sự.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết, để bảo đảm thời gian thực hiện và hiệu quả đầu tư dự án tuyến metro số 2.
Bến Thành, Tham Lương, Ubnd tp đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính và Bộ Giao thông Vận tải.
Quan tâm xem xét, có ý kiến về đề xuất điều chỉnh thời gian thực hiện dự án và tổng mức đầu tư của dự án làm cơ sở.
Để trình Thủ tướng Chính phủ chấp thuận điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án.
Theo đó, gia hạn thời gian thực hiện dự án từ năm 2014 đến năm 2026 để phù hợp với tiến độ điều chỉnh của dự án xây dựng tuyến tàu điện ngầm số 2.
Bến Thành, Tham Lương. Cụ thể, đổi tên thành dự án giao thông đô thị bền vững cho tuyến tàu điện ngầm số 2 tp Hcm.
Điều chỉnh tổng mức đầu tư tăng vốn đối ứng với tổng mức đầu tư ban đầu hơn 1.353 tỷ đồng, tương đương 65 triệu đô la Mỹ.
Dự kiến tổng mức đầu tư điều chỉnh khoảng 1.500 tỷ đồng, tương đương 65,6 triệu đô la Mỹ.
Sau khi điều chỉnh thiết kế cơ sở, chi phí của nguồn vốn đối ứng phát sinh tăng do các yếu tố liên quan đến trượt giá.
Tỷ giá thay đổi và quy định về quản lý chi phí đầu tư. Việc thay đổi này không vượt tổng giá trị khoản vay ODA của dự án đã ký với ngân hàng ADB.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang nghiên cứu nhiều giải pháp giảm ùn tắc giao thông.
Trong đó đáng chú ý là đề xuất mở bến xe sau 0 giờ, giảm tải lưu lượng xe lưu thông ban ngày nhằm tránh tình trạng ùn tắc xảy ra.
Việc bổ sung các tuyến xe khách chạy ban đêm dự kiến sẽ giảm ùn tắc, thuận lợi cho công tác tổ chức giao thông của thành phố vào các khung giờ ban ngày.
Khai thác hiệu quả công suất hoạt động của các bến xe và cuối cùng là tiết kiệm thời gian di chuyển cho hành khách.
Sở Giao thông Vận tải đang chủ động rà soát lại các quy hoạch luồng tuyến, từ đó đưa ra danh mục tuyến nhằm kêu gọi doanh nghiệp tham gia đầu tư, hoạt động các tuyến xe khách chạy ban đêm.
Cùng với công khai danh mục luồng tuyến, thành phố sẽ nghiên cứu cho phép các tuyến chạy đêm được đi vào các đoạn tuyến đường ngắn nhất.
Nhằm tiết kiệm thời gian di chuyển cho hành khách và giảm chi phí cho doanh nghiệp vận tải.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng cùng anh Trần Đức Lễ đã hoàn thành các thủ tục và tiến hành trao trả toàn bộ số tài sản bị mất cho hai du khách người Pháp tới Việt Nam du lịch.
Trước đó vào ngày 7 tháng 3, anh Trần Đức Lễ phát hiện một túi sách rơi giữa đường.
Sau khi kiểm tra và biết đây là tài sản của du khách người nước ngoài, anh Lễ đã liên hệ với công an xã Lộc Ngãi và công an huyện Bảo Lộc.
Bàn giao toàn bộ số tài sản nhặt được để xác minh và trả lại cho người đánh rơi.
Hai du khách người Pháp đã gửi lời cảm ơn chân thành tới cá nhân anh Trần Đức Lễ và công an huyện Bảo Lâm.
Đã kịp thời xác minh tìm được người đánh rơi để trao trả tài sản.
Được biết, anh Lễ có gia cảnh khó khăn, toàn bộ chi tiêu trong gia đình đều dựa vào nguồn thu nhập từ công việc phụ hồ của anh.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế mà chúng tôi mới cập nhật.
Cuộc họp lần thứ 14 của Ủy ban Hợp tác Chung ASEAN Nhật Bản do Đại sứ.
Trần Đức Bình, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại ASEAN và ông Chiba Akira, đại sứ Nhật Bản ASEAN.
Đồng chủ trì vừa kết thúc tại thủ đô Jakarta, Indonesia.
Tại cuộc họp, hai bên nhất trí tiếp tục nỗ lực tăng cường quan hệ đối tác chiến lược.
Nhật Bản hiện là đối tác thương mại lớn thứ tư của ASEAN với thương mại hai chiều năm 2000.
Đạt 231,7 tỷ đô la với 21 tỷ đô la vốn đầu tư vào năm 2018.
Nhật Bản cũng là nhà đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Các nước ASEAN đánh giá cao sự hợp tác và hỗ trợ hiệu quả của Nhật Bản dành cho ASEAN trong nhiều năm qua.
Thông qua Quỹ liên kết ASEAN Nhật Bản và Hiệp định Hợp tác Kỹ thuật ASEAN Nhật Bản.
Phía Nhật Bản cũng đánh giá cao và ủng hộ các ưu tiên của Việt Nam trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Cũng như nhấn mạnh triển khai ba định hướng phát triển quan hệ đối tác chiến lược và hợp tác ASEAN Nhật Bản.
Về phát triển con người, xây dựng thể chế và tích lũy trí tuệ.
Trong nỗ lực vực dậy nền kinh tế do tác động tiêu cực của dịch COVID-19.
Chính phủ Australia vừa công bố một gói kích thích kinh tế mới trị giá lên tới 17,6 tỷ đô la Úc.
Tương đương với 11,4 tỷ đô la Mỹ, nhằm hỗ trợ nước này tránh nguy cơ rơi vào suy thoái lần đầu tiên sau gần 30 năm.
Gói kích thích mới sẽ được triển khai từ nay cho tới tháng 6 năm 2020.
Trong đó 7,26 tỷ đô la Mỹ được bơm trước ngày 30 tháng 6 tới đây.
Khoản ngân sách có giá trị tương đương 1,2% GDP của chính phủ Australia sẽ được đầu tư vào hệ thống y tế.
Các doanh nghiệp nhỏ, người lao động phổ thông và các hộ gia đình, giúp tăng khả năng thanh khoản, thúc đẩy đầu tư và kích cầu kinh tế.
Hãng xếp hạng tín nhiệm tín dụng S&P dự báo Australia sẽ rơi vào suy thoái trong nửa đầu năm 2019.
Cho đến ngày 11 tháng 2, Australia đã ghi nhận 112 ca nhiễm virus SARS-CoV-2, trong đó có 3 trường hợp tử vong.
Chính phủ Indonesia vừa triển khai chương trình ứng dụng công nghệ điều chỉnh thời tiết nhằm tạo mưa nhân tạo.
Trong nỗ lực ngăn chặn cháy rừng tại tỉnh Riau vốn đang bước vào mùa khô.
Thống đốc tỉnh Riau đã ban bố báo động khẩn cấp do cháy rừng và đất than bùn trên địa bàn.
Số lượng các điểm nóng thường gia tăng trong tháng 3 tại Rio và sẽ đạt đỉnh vào tháng 8 hoặc tháng 9.
Ngoài việc tạo mưa nhân tạo, hệ thống giám sát trực tuyến có tên gọi Smokey đã được phát triển.
Nhằm phát hiện mực nước than bùn.
Nền tảng này hoạt động như một hệ thống cảnh báo sớm về cháy rừng.
Thông qua việc thu thập dữ liệu từ các trạm thời tiết tự động và các cảm biến siêu âm.
Được lắp đặt toàn tỉnh để đo mực nước than bùn.
Các nhà khoa học cảnh báo Greenland và Nam Cực đang chứng kiến tốc độ băng tan cao gấp 6 lần.
So với những năm 90 của thế kỷ 20, kéo theo hệ quả mực nước biển dâng.
Và đến năm 2100 có thể dẫn tới tình trạng lũ lụt hàng năm tại các khu dân cư.
Hiện là nơi cư trú của khoảng 400 triệu người.
Qua phân tích dữ liệu thu được từ vệ tinh, các phương pháp đo tại chỗ.
Và ứng dụng phân tích trên máy tính trong nhiều thập kỷ.
Chín nhà nghiên cứu nhận thấy các khối băng mất đi tại cả hai khu vực trên.
Đã tăng gấp 6 lần từ 81 tỷ tấn lên mức 475 tỷ tấn.
Trước hàng loạt hiện tượng thời tiết cực đoan.
Các khối băng dày hàng km trên trái đất đã sụt giảm tới 6.400 tỷ tấn.
trong giai đoạn một nghìn chín trăm chín mươi hai hai nghìn mười bảy
Tình trạng băng tan đã khiến mực nước biển.
Toàn cầu dâng cao gần 2 cm.
Trong bối cảnh mặt hàng khẩu trang khan hiếm mùa dịch bệnh.
Giới chức y tế Thái Lan mới đây đã khuyến cáo người dân nước này.
Tự làm khẩu trang vải để bảo vệ mình trước sự lây lan của dịch COVID-19.
Đây là những hình ảnh trong đoạn video hướng dẫn tự may khẩu trang vải.
Được Bộ Y tế Thái Lan phát hành.
Nhằm giải quyết tình trạng nguồn cung thiếu hụt.
Trong khi dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
chính phủ thái lan đã đặt một bộ y tế thái lan
Mở thêm nhiều khóa dạy làm khẩu trang.
Giúp người dân có thể tự may tại nhà.
Mọi người đều có thể tự làm khẩu trang cho riêng mình.
để đeo khi tới nơi đông người.
Nước bọt bắn ra khi bạn ho hoặc hắt hơi.
Có độ lớn chỉ khoảng 5 micromet.
Chúng tôi đã thử nghiệm và nhận thấy khẩu trang vải.
Có thể ngăn nước bọt trên 1 micromet.
Hưởng ứng lời kêu gọi của chính phủ.
Nhiều tình nguyện viên Thái Lan đã tập hợp.
Thành các nhóm nhỏ ở trung tâm cộng đồng.
Để cùng may khẩu trang vải.
Và phát miễn phí cho người dân.
Tính đến chiều ngày 12 tháng 3.
Số ca nhiễm COVID-19 tại Thái Lan là 70.
Với một trường hợp tử vong. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng
Tôi điểm qua những tin tức trên các số báo ra ngày hôm nay. Thưa quý vị, đến nay mức xử phạt hành chính.
Cho trường hợp xuất lậu khẩu trang y tế.
Tối đa chỉ 60 triệu đồng.
Một mức phạt theo cán bộ chống buôn lậu.
Là chẳng thấm vào đâu so với lợi nhuận.
Thời gian tới, nạn xuất lậu khẩu trang y tế.
Dự báo sẽ tiếp tục nóng hơn nữa.
Đặc biệt là biên giới phía Tây Nam.
Tình trạng này được phản ánh trên báo Lao động.
Theo quy định, khi lô hàng buôn lậu.
Có trị giá 100 đến 300 triệu đồng.
Thì xem xét xử lý hình sự.
Nhưng cái khó hiện nay là không dễ.
Để xác định giá trị hàng.
Bởi nếu theo giá quy định thì rất thấp.
Còn nếu theo giá thị trường thì không dễ.
Vì trên thực tế giá này luôn nhảy múa.
Theo từng địa phương, từng thời điểm khác nhau.
Thậm chí cùng địa điểm nhưng không gian.
Nhưng đối tượng mua khác nhau thì giá cũng khác nhau.
Chuyên mục bình luận và phê phán báo Nhân dân.
Số dành hôm nay đăng tải bài viết.
Không được biện hộ cho cái ác.
Biện hộ cho tội ác, ngưỡng mộ tội phạm.
Là loại hiện tượng không thể chấp nhận.
Trong đời sống xã hội thì hiện nay lại đang có.
Dấu hiệu lan tràn trên một số tờ báo điện tử.
Mang khuynh hướng lá cải, website thông tin mạng xã hội.
Tình trạng này không chỉ gióng lên hồi chuông.
Báo động về sự lệch lạc trong nhận thức.
Suy nghĩ và sự thiếu hụt về đạo đức.
Của một bộ phận người sử dụng internet hiện nay.
Mà còn là một nguy cơ xã hội.
Cần được lên án mạnh mẽ và ngăn chặn.
Nội dung chi tiết mời quý vị đón đọc trên.
8 và trang 5. Xin được chuyển sang những thông tin đáng.
Chú ý khác. Thưa quý vị, tại cuộc họp về các giải pháp.
Đẩy nhanh tiến độ các dự án đầu tư.
Xây dựng một số đoạn trên tuyến đường.
Bộ cao tốc Bắc Nam, chiều ngày 12 tháng 3.
Thường trực Chính phủ đã thống nhất.
Chuyển 3 trong số 8 dự án đầu tư.
Theo hình thức đối tác công tư sang đầu tư công.
Cụ thể sẽ trình cấp có thẩm quyền.
Quyết định đưa vào danh mục đầu tư công.
Để khởi công trong tháng 8 tới.
Lý do việc huy động vốn từ xã hội.
Để đầu tư gặp nhiều khó khăn.
Trong khi nhiều nước đã đưa tiền ảo.
Vào diện giám sát để quản lý.
Tại Việt Nam vẫn thả nổi, hàng nghìn tỷ đồng.
Giao dịch phi pháp mỗi tuần trên các chợ đen.
Và sàn giao dịch tiền ảo gây nhiều hệ lụy khó lường.
Chợ đen tiền ảo, nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia.
Là cảnh báo của tác giả bài viết trên báo Thanh Niên. Theo quy định của pháp luật Việt Nam hiện.
Tiền ảo, tiền mã hóa không được coi là tài sản.
Tuy cấm dùng tiền ảo để thanh toán.
Nhưng pháp luật lại không có quy định nào.
Cấm việc mua bán, trao đổi, tặng cho tiền ảo.
Theo tiến sĩ Lê Đăng Doanh.
Nguyên Viện trưởng Viện Quản lý Kinh tế Trung ương đánh giá.
Việc số lượng lớn người Việt Nam tham gia.
Vào hoạt động đầu tư mua bán tiền ảo.
Trên các sản giao dịch quốc tế.
Đã dần đến một lượng tiền khổng lồ.
Chảy ra nước ngoài lên tới hàng trăm.
Hàng nghìn tỷ đồng mỗi ngày.
Nhưng các cá nhân tổ chức thu lợi nhuận.
Không khai báo và đóng thuế.
Gây thất thu cho ngân sách nhà nước.
Quy định nhân viên y tế nhận quà phong bì của bệnh nhân.
Sẽ bị đình chỉ công tác.
Chụp ảnh dán lên tường cùng dòng chữ.
Kẻ lừa đảo siêu hạng mới đây của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Nội dung của phỏng vấn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Duy Ánh.
Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Cũng được đăng tải trên báo Giao thông.
Theo Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Hệ lụy của câu chuyện phong bì rất lớn.
Thứ nhất là nó sẽ tạo ra rào cản ngăn cách.
Giữa thầy thuốc và bệnh nhân.
Tạo sự kỳ thị, sự mặc cảm.
Nhất là với bệnh nhân không có điều kiện.
Điều thứ hai nguy hại hơn là khi chuyện phong bì.
Nhiều khi không xuất phát từ sự tự nguyện.
Mà từ kẻ cò mồi với việc tâng bốc.
Bệnh không nặng kêu rất nặng.
Để bệnh nhân sợ đưa nhiều tiền.
Đó chính là lừa đảo.
Hệ lụy thứ ba nghiêm trọng hơn nữa là.
Khi nhân viên y tế cầm đồng tiền rồi.
Sẽ bị đồng tiền chi phối.
Cũng theo bác sĩ Nguyễn Duy Ánh.
Ở bệnh viện nào cũng có dịch vụ.
Bệnh nhân đã trả bằng dịch vụ.
Bệnh viện nào cũng có bảo hiểm y tế.
Và hiện bảo hiểm y tế chi trả cao, ổn định.
Gồm cả giá công y tế và lương y tế.
Đẩy lên mức cao.
Vậy không có lý do gì bắt bệnh nhân.
Phải trả thêm lần nữa.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất.
Mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ chương trình Chào ngày mới.
Sẽ được tiếp tục với những tiểu mục hấp dẫn khác.
Xin mời biên tập viên Thanh Hương.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị, trước ảnh hưởng từ dịch COVID-19.
Chính phủ đã quyết định tạm dừng.
Đơn phương miễn thị thực với 8 nước châu Âu.
Thị trường bất động sản Hà Nội.
Đang có đợt tăng giá nhà ở xã hội.
Ngay sau khi kết thúc gói tín dụng.
Ưu đãi 30.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý trong thời gian nghỉ phòng dịch covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các trường.
Không được thu học phí và các khoản thu khác.
Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Sẽ bắt đầu bằng những thông tin thị trường.
Sau khi có thông tin về các ca nhiễm covid mười chín.
Tại Hà Nội, giá lợn hơi phía Bắc.
Tăng tới 92 đồng một kg.
Rồi giảm xuống từ 85 đến 88 đồng một kg trong tuần.
Giá lợn hơi tại miền Trung lặng lẽ hơn.
Chỉ tăng từ một đến hai giá.
Trong khoảng từ 73 đến 85 đồng một kg.
Giá thịt lợn hơi tại miền Nam hiện tăng.
Trong khoảng từ 79 đến 80 đồng một kg.
Giá đô la Mỹ ngân hàng sau khi tăng mạnh.
Vào giữa tháng 2 đã quay đầu liên tục giảm trong tuần.
Mức điều chỉnh giảm tổng cộng khoảng 50 đồng.
Trong khi đó, giá đô la Mỹ ngoài thị trường tự do.
Lại tăng nhẹ 10 đồng.
Hiện khoảng từ 23.250 đến 23.270 đồng một đô la Mỹ.
Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý.
Việc tạm dừng đơn phương miễn thị thực.
Đối với 8 nước châu Âu gồm Đan Mạch.
Naui, Phần Lan, Thụy Điển, Anh, Đức.
Pháp và Tây Ban Nha.
Tất cả địa phương trong cả nước phải nghiêm ngặt chặt chẽ.
Kịp thời kiểm điểm, kiểm soát tốt hơn nữa.
Nguồn lây từ ổ dịch trong nước và đặc biệt là nguồn lây từ nước ngoài.
Từ ngày 15 tháng 4.
Người sử dụng lao động sẽ bị phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Nếu cố ý giữ bản chính giấy tờ tùy thân.
Của người giúp việc gia đình.
phạt từ mười đến mười năm triệu đồng với trường hợp
người sử dụng lao động không trả cho người giúp việc
Khoản tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Theo quy định của pháp luật để người lao động tự lo bảo hiểm.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Và Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đã yêu cầu các trường công lập và ngoài công lập.
Từ mầm non đến trung học phổ thông.
Giáo dục thường xuyên, các trường trung cấp chuyên nghiệp.
Các trường cao đẳng chỉ thu học phí.
Và các khoản thu khác trong thời gian thực học.
Theo điều chỉnh kế hoạch thời gian năm học của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các khoản thu phát sinh phải có sự thỏa thuận và đồng thuận của phụ huynh.
Nhằm phục vụ cho giải đua xe F1 tại.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa báo cáo thành phố về phương án cấm đường.
Tại khu vực 1, khu vực tổ chức giải đua.
Cấm toàn bộ các phương tiện lưu thông một phần các tuyến đường.
Gồm đường Đỗ Xuân Hợp, đường Tân Mỹ, đường Lê Đức Thọ.
Đường Vườn Cam, đường Mễ Trì, đường Lê Quang Đạo, đường Châu Văn Liêm.
Các đoạn ngõ giao cắt với đường Lê Quang Đạo, Lê Đức Thọ.
Khu vực 2 cấm tất cả các phương tiện xe tải có khối lượng chở hàng trên 3,5 tấn.
Xe khách trên 9 chỗ lưu thông trên tuyến đường thuộc phạm vi hạn chế được giới hạn.
Bởi các tuyến đường từ nút giao Mai Dịch, Phạm Hùng, đường gom đại lộ Thăng Long.
Hướng đi Hòa Lạc, Miêu Nha, Xuân Phương, nút giao 70 mới.
Trở vào trung tâm giải đua, khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Trong thời gian tổ chức sự kiện từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 4.
Hà Nội cấm toàn bộ các phương tiện xe tải lưu thông trên tuyến đường Hồ Tùng Mậu.
Cầu Diễn, đoạn từ nút giao Mai Dịch đến đoạn nút giao đường 70 mới.
Các phương tiện xe buýt, xe phục vụ sự kiện có phù hiệu.
Xe vệ sinh môi trường, xe đưa đón học sinh được phép hoạt động.
Từ 23 h đến 5 h sáng hôm sau, các phương tiện xe tải có khối lượng chở hàng từ 3,5 tấn trở xuống.
Xe khách trên 9 chỗ được phép hoạt động trên các tuyến đường thuộc phạm vi hạn chế.
Được giới hạn bởi các tuyến đường từ nút giao Mai Dịch, Phạm Hùng, đường gom đại lộ Thăng Long.
Miêu Nha, Xuân Phương, nút giao đường 70 mới, trở vào trung tâm giải đua, khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Trong thời gian vừa qua, người dân ở huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã liên tục phản ánh.
Về tình trạng xuống cấp của một số tuyến đường huyết mạch trên địa bàn.
Điều đáng nói là Nghi Xuân là huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Hà Tĩnh.
Thế nhưng tiêu chí giao thông vẫn còn nhiều điểm chưa được hoàn thiện.
Thực trạng này đã và đang gây mất an toàn, dẫn đến nguy cơ tai nạn giao thông cho người dân.
Mỗi khi lưu thông qua các tuyến đường này.
Đây là tuyến đường huyết mạch nối từ quốc lộ 8B xuống khu du lịch Xuân Thành.
Tuyến đường này hiện đã bị xuống cấp và hư hỏng nghiêm trọng.
Hàng trăm ổ voi, ổ gà như răng bẫy người đi đường.
Còn tại tuyến đường nối liền ba xã Xuân Hải, Xuân Yên và Xuân Thành.
Hiện mặt đường đã xuất hiện các hố tạo thành những vũng nước sâu nguy hiểm.
Người dân cho biết nguyên nhân khiến đường xuống cấp là do có nhiều xe trọng tải lớn lưu thông qua đây cả ngày lẫn đêm.
Cái đoạn đường này vừa xấu vừa xuống cấp.
Hôm nay là trời nắng nhưng còn trời mưa thì ở đây là ngập nước.
Các anh cứ nhìn thấy là như vậy là dân người ta phải dùng những khúc gỗ.
Những bao cát để đắp lại để khỏi nước vào nhà.
Đường là vừa người bị tai nạn này, rồi là nước qua nhà họ này.
Mà kêu bao nhiêu lần cũng thấy nước chứ cả.
Tức là lần này lần khác là có bụi này, nước ngập này.
Chúng tôi một lần mưa là coi như chúng tôi phải ra đắp đê để tạt nước trong nhà ra.
Theo tìm hiểu của phóng viên, vào tháng 6 năm hai nghìn.
Tỉnh Hà Tĩnh đã có quyết định bố trí ngân sách 7 tỷ đồng để nâng cấp giai đoạn đầu cho tuyến đường nói trên.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện Nghi Xuân cũng đã báo cáo kết quả thẩm định dự án nâng cấp tuyến đường này.
Nhưng đến nay vẫn chưa được phê duyệt.
Hiện nay là theo phản ánh của cử tri thì nó xuống cấp.
Thì sau đó thì huyện đã cho kiểm tra và sau đó là cũng cả báo cáo Ủy ban tỉnh.
Hy vọng trong thời gian sắp tới thì là được sự quan tâm của tỉnh.
Để là sớm triển khai phê duyệt một số cái tuyến đường mà đã xuống cấp.
Liên quan đến vấn đề này, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Hiện do chưa cân đối được nguồn ngân sách nên chưa thể triển khai nâng cấp tuyến đường này.
Trong bối cảnh tuyến đường đang bị xuống cấp như hiện nay.
Người dân trông chờ vào những giải pháp kịp thời của cơ quan chức năng để giảm thiểu nguy cơ tai nạn giao thông.
Trong thời gian vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh liên tục ghi nhận nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Liên quan đến các loại xe tải, xe container dừng đỗ không đúng quy định, nhất là tại các tuyến đường vành đai.
Tình trạng này dù đã được cơ quan chức năng thường xuyên kiểm tra xử lý.
Nhưng đến nay vẫn còn tái diễn và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Ghi nhận dọc tuyến xa lộ Hà Nội quận 9, Đồng Văn Cống dẫn vào cảng Cát Lái quận 2.
Không khó để bắt gặp hình ảnh các loại xe đầu kéo đậu đổ tùy tiện.
Gây hẹp lòng đường, ùn tắc giao thông, đe dọa tính mạng người đi đường. Có những thời điểm cảng Cát Lái chúng tôi giao nhận hàng hóa là trên 19.000 tiêu trong một ngày. Như vậy nó tương ứng với khoảng 21.000 lượt xe container ra vào cảng trong một ngày đêm. Chúng tôi kết hợp với cả cơ quan chức năng, đó là phòng cảnh sát giao thông thành phố, để xử lý kịp thời những cái ùn tắc giao.
Thông phát sinh, đặc biệt là những cái vụ va chạm và những cái xe bị sự cố kỹ thuật. Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố là trong cái thời điểm này là có những cái diễn biến là rất là phức tạp.
Do vậy để mà chủ động phòng ngừa như là kịp thời và ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi.
Là vi phạm về trật tự an toàn giao thông. Thì tăng cường xử lý các lỗi là nguyên nhân dẫn đến là.
Tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có chủ trương quy hoạch bến bãi trên địa bàn thành phố.
Với khoảng hơn 1 hectare, trong đó quy hoạch 62 bến bãi ô tô hàng hóa.
Ở cửa ngõ ra vào nội đô, có diện tích 825 hectare.
Tuy nhiên thực tế, thành phố mới chỉ xác lập quy hoạch được hơn 564 hectare.
Gồm 27 vị trí bến bãi. Diện tích bến bãi hiện có mới đạt gần 192 hectare.
Các cái vị trí đất hiện nay chưa phù hợp với quy hoạch, tức là chưa quy hoạch bến bãi.
Nhưng có thể là tạo điều kiện được việc ra vào đảm bảo an toàn giao thông.
Và đảm bảo việc đậu đỗ cho các phương tiện xe.
Thì tạm thời cho phép sử dụng trong thời gian.
Một thời gian. Về lâu dài thì chúng ta phải tiếp tục rà soát và xem xét đầu tư.
Đồng bộ hệ thống giao thông hạ tầng cũng như hệ thống bến bãi.
Việc thiếu hụt quỹ đất làm bến bãi hay bến bãi cách xa các cảng, khu công nghiệp.
Và chỉ có vài doanh nghiệp lớn đủ khả năng thuê mướn, khiến tình trạng xe container.
Dừng đổ trái phép ngày càng gia tăng, từ đó dẫn đến nhiều nguy cơ tiềm ẩn.
Gây mất an toàn giao thông.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.